Chiều ngày 15 tháng 6, UBND tp Hồ Chí Minh và 5 tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ bao gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh.
Đã họp chuẩn bị cho hội nghị liên kết phát triển du lịch vùng Đông Nam Bộ năm 2020.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch nội địa, hỗ trợ ngành du lịch phục hồi sau ảnh hưởng của đại dịch COVID.
Hội nghị liên kết phát triển du lịch vùng Đông Nam Bộ năm 2020 với chủ đề liên kết phát triển bền vững.
Sẽ thảo luận và ký kết chương trình liên kết phát triển du lịch giữa các tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Kế hoạch triển khai các hoạt động liên kết phát triển du lịch giữa tp hcm và năm tỉnh Đông Nam Bộ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Trên các lĩnh vực công tác quản lý nhà nước về du lịch, phát triển sản phẩm du lịch, quảng bá xúc tiến du lịch.
Phát triển nguồn nhân lực du lịch và kêu gọi đầu tư phát triển du lịch, qua đó phát huy tiềm năng, lợi thế về giá trị tài nguyên du lịch.
Vị trí chiến lược và đẩy mạnh kết nối du lịch giữa các tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ, Bà Rịa, Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến diễn ra vào ngày 26 tháng 6 năm 2020 tại tỉnh Tây Ninh.